Người dân thành phố Hồ Chí Minh đang phải đối mặt với đợt triều cường cao kỷ lục gần bằng mức triều cường lịch sử cao 1,7 m hồi năm 2019.
Và tối qua, ngày 8 tháng 11, triều cường tại thành phố Hồ Chí Minh đạt đỉnh 1,64 m, vượt báo động 3, gây ngập tại nhiều nơi trên địa bàn thành phố.
Trên tuyến đường Lê Văn Lương, huyện Nhà Bè, Thành phố Hồ Chí Minh, nhiều người dân di chuyển sau giờ tan tầm đã phải dắt xe lội bộ trong biển nước.
Tại nhiều tuyến đường khác, một số người dân dù cố gắng đi sớm hơn giờ nước dâng cao nhưng vẫn không thoát được tình cảnh chết máy giữa đường.
Đành phải thuê xe ba gác máy chở người và phương tiện vượt qua đoạn nước ngập để về nhà.
Triều cường còn tấn công, gây ngập các hàng quán, cơ sở kinh doanh, cả bệnh viện.
Theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, dự báo từ đây đến hết tuần, triều cường còn tiếp tục kéo dài.
Do đó, người dân thành phố cần nắm rõ thông tin để chủ động sắp xếp trong sinh hoạt, đi lại trong công việc để tránh bị ảnh hưởng.
Thiệt hại bởi triều cường.